Nám da là một trong những tình trạng khá phổ biến, không gây hại cho sức khỏe nhưng lại ảnh hưởng rất lớn về mặt thẩm mỹ, đặc biệt đối với phụ nữ.
Vậy nám da là gì và đâu là nguyên nhân gây nám da?
Mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích từ thạc sĩ, bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh, khoa Da liễu, Bệnh viện Bạch Mai.
Nám da đấy là một hiện tượng là hình thành những cái mảng hoặc là những đốm sắc tố ở trên da.
Chủ yếu sẽ là ở vùng trán và đặc biệt trước là vùng hai má, với phụ nữ thì sẽ thường là hai gò má. Đó.
Thì đó là hiện tượng là sản sinh ra quá nhiều sắc tố melanin, nó dẫn đến là những cái mảng sẫm màu như vậy.
Và thường gặp nhất là ở phụ nữ tầm từ khoảng từ 20 đến 50 tuổi là hay gặp.
Có nhiều nguyên nhân hình thành nám da, trong đó nổi bật nhất là chia thành hai loại là nguyên nhân nội sinh và nguyên nhân ngoại sinh.
Và nguyên nhân nội sinh tức là nguyên nhân nội tại từ cơ thể, nó liên quan đến thứ nhất là yếu tố di truyền.
Tức là có những người là có tình trạng là nám di truyền từ bố mẹ đến con cái là theo gen.
Thứ hai là nguyên theo giới, ở nám có thể xuất hiện được cả ở hai giới là nam và nữ.
Tuy nhiên là 90% nám xuất hiện ở nữ giới bởi vì nó liên quan đến yếu tố như nội tiết tố và đặc biệt nữa là theo tuổi.
Và nếu như mà nữ giới thì thường sẽ bị nám tầm khoảng từ khoảng 20 đến 50 tuổi.
Đặc biệt là sau khi mang thai hoặc là sau khi sinh con thì sẽ bị nám xuất hiện nhiều hơn.
Và tiếp theo nữa, đấy là nám có thể xuất hiện do mình dùng một số loại thuốc.
Phẫu thuật như là thuốc tránh thai này, các loại thuốc kháng sinh.
Hoặc là thuốc kháng viêm không có corticoid hoặc là các thuốc lợi tiểu.
Một số loại thuốc thì nó có tác dụng phụ, nó sẽ gây ra tình trạng là tăng sản sắc tố melanin ở trên da.
Thì dẫn đến tình trạng là nám da.
Và một nguyên nhân nữa đấy là có thể liên quan đến tốc độ lão hóa của da.
Thì nó sẽ làm cho da nó trở nên chùng nhão, mất sự đàn hồi cũng như mất nước.
Do đó nó dẫn đến là da mình dễ bị tổn thương, dẫn đến là hiện tượng nám da xuất hiện nhanh hơn và nhiều hơn.
Nguyên nhân chính nữa đấy là cái nguyên nhân gọi là nguyên nhân ngoại sinh.
Thì ngoại sinh tức là có những cái là tác động từ bên ngoài.
Ví dụ như là từ môi trường, khí hậu, thời tiết tác động lên con người chúng ta.
Nó dẫn đến là nám nó sẽ hình thành.
Ví dụ như là thời tiết, nhiệt độ hoặc là không khí trời quá nóng, nắng nóng nhiều.
Nó dẫn đến là có hiện tượng là ánh sáng mặt trời tiếp xúc quá nhiều với da.
Và đặc biệt là cái tia gọi là tia tử ngoại hay là tia UV.
Sẽ làm cho da tăng sản sắc tố melanin một cách quá phát.
Thứ hai nữa là yếu tố liên quan đến mỹ phẩm.

Chúng ta dùng những loại sản phẩm mỹ phẩm chăm sóc da.
Và chúng ta bôi thoa sử dụng những sản phẩm mà không đúng cách.
Ví dụ một số thuốc làm cho da trở nên bị giãn mạch, mỏng và đỏ hơn.
Ví dụ như là một số thuốc có thành phần corticoid.
Mà chúng ta bôi không đúng chỉ định ở trên da.
Đặc biệt là trên da vùng mặt.
Bởi vì có một số loại thuốc mặc dù cũng là hoạt chất đấy.
Nhưng cái nồng độ nó khác nhau.
Thì chúng ta bôi cái nồng độ nó quá là cao.
Thì sẽ làm cho da của chúng ta trở nên hư tổn và hình thành sắc tố nám.
Và tiếp theo nữa.
Đấy là liên quan đến việc là chúng ta tránh nắng không tốt. Khi chúng ta.
Bản thân chúng ta khi chúng ta vận động hoặc là tiếp xúc với ánh nắng ngoài trời.
Hoặc là những người lao động ngoài trời hoặc là đi du lịch.
Mà chúng ta không biết bảo vệ hoặc là che chắn làn da của chúng ta.
Thì mô hình chung cũng làm cho da chúng ta bị tổn thương.
Và từ đó thì khắc phục cái việc đấy rất là khó.
Tiếp theo nữa là chúng ta sử dụng các sản phẩm chăm sóc da không đúng.
Thuốc đã đành rồi.
Nhưng mà các sản phẩm chăm sóc da chúng ta sử dụng.
Ví dụ như các cái phương pháp làm đẹp không đúng với cái tình trạng da của mình.
Ví dụ chúng ta thường xuyên peel da.
Gọi là lột da bằng hóa chất.
Hoặc là laser một cách quá mạnh.
Mức năng lượng quá cao.
Tức là chúng ta làm những cái thủ thuật tại những cái cơ sở không đảm bảo chất lượng.
Sử dụng những máy móc và những bước năng lượng nó quá là cao.
Thì mô hình chung nó cũng sẽ làm cho da chúng ta bị tổn thương rất là nhiều.
Và thực tế là thời điểm này cũng có rất nhiều chị em phụ nữ bị như vậy.
Thì đấy là những cái nguyên nhân chính liên quan đến các yếu tố nội sinh.
Và yếu tố ngoại sinh liên quan đến việc hình thành nám da.
Phụ nữ là đối tượng hay bị nám da nhất.
Chúng bắt đầu xuất hiện khi họ bước sang tuổi 20.
Đặc biệt là trong độ tuổi sinh sản.
Khi phụ nữ mang thai và sau khi sinh.
So với nữ giới thì nam giới ít gặp phải tình trạng này hơn.
Vậy tại sao lại có sự khác biệt này?
Mời quý vị tiếp tục lắng nghe tư vấn từ bác sĩ.
Theo Hiệp hội của Da liễu của châu Âu.
Thì 90% nám da xảy ra là ở phụ nữ.
Mặc dù là biểu hiện cả hai giới.
Nhưng bởi vì cấu trúc da của nam và nữ nó khác nhau.
Làn da phụ nữ chúng ta mỏng manh hơn rất là nhiều.
Các cái lớp tế bào nó cũng rất là mỏng.
Cho nên da chúng ta thường sẽ là mềm mượt.
Và liên quan đến yếu tố nội tiết tố nữa.
Liên quan đến các hormone như estrogen.
Nó cũng sẽ làm cho da trở nên mềm mại và đàn hồi hơn.
Cho nên đa số hiện tượng hình thành nám.
Ở nữ giới xảy ra là do bị tổn thương hàng rào bảo vệ da.
Hay là liên quan đến yếu tố là rối loạn.
Hoặc là thay đổi nội tiết tố.
Nó dẫn đến là hình thành sắc tố nám một cách quá phát, quá nhiều.
Còn nam giới chúng ta không bị ảnh hưởng.
Bởi các yếu tố như vậy.
Cho nên là đa số là nam giới là lớp da sẽ dày hơn.
Bì hơn và cái sắc tố màu da nó sẽ đồng đều hơn.
Nền da của nam giới thường nó sẽ có không trắng như của nữ giới.
Sắc tố nó đồng đều, phân bố đồng đều.
Cho nên chúng ta rất ít thấy là sắc tố đậm lên.
đặc biệt là nam da